Thời điểm này đang là đỉnh điểm mùa nước nổi ở miền Tây Nam Bộ, mực nước trên các con sông dâng cao kết hợp với triều cường đã gây ngập, ngập sâu, uy hiếp nhiều tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Sáng ngày 10 tháng 10, triều cường dâng cao đã gây ngập nhiều đoạn chuyên quyết quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn tỉnh Vĩnh Long. Điển hình như đoạn qua xã Sóng Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long, từ cầu Ba Càng đến cầu Rạch Múc bị nước ngập sâu.
Cũng trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Thuận An, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long bị nước ngập sâu hơn 50 cm cả hai chiều, làm nhiều xe chết máy.
Theo ghi nhận, tuyến quốc lộ 1A qua các khu vực này có cao trình mặt đường thấp, lại gần sông mà không có đê kè chắn nước nên thường bị ngập sâu, gây mất an toàn và nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, tuyến quốc lộ 57 đoạn qua địa phận xã Thanh Đức, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long cũng thường xuyên bị ngập sâu do triều cường.
Gây cản trở và mất an toàn cho các phương tiện khi tham gia giao thông.